Để bảo vệ sản xuất nông nghiệp, đề phòng thiệt hại do ngập lũ nội đồng sau sự cố vỡ đập thủy điện ở Lào.
Và lũ thượng nguồn sông Mekong, các huyện thị đầu nguồn của tỉnh Đồng Tháp cũng đã và đang khẩn trương.
Triển khai quyết liệt các biện pháp chủ động ứng phó với mực nước lũ đang tăng nhanh từng ngày.
Là một trong những địa phương đầu nguồn của tỉnh Đồng Tháp, thị xã Hồng Ngự có khoảng 2.500 hectare lúa hai vụ.
Các diện tích lúa hè thu còn 10 ngày nữa mới thu hoạch dứt điểm.
Trong khi đó, mực nước lũ tại các địa phương đang lên nhanh từ 7 đến 8 cm.
Một số đoạn đê bao chống lũ của các ô bao trồng lúa hai vụ hàng năm bị lũ bào mòn nên yếu.
Rất khó bảo vệ vụ mùa cho bà con nông dân nếu không gia cố.
Tại huyện đầu nguồn Hồng Ngự, gần 8.000 hectare diện tích lúa đã được thu hoạch.
Song vẫn còn 3.200 hectare lúa chưa thu hoạch, tập trung ở các xã Long Phú Thuận.
Long Khánh A, Long Khánh B nằm trong các khu sản xuất an toàn, có đê điều đảm bảo.
Tuy nhiên, địa phương luôn trong tư thế sẵn sàng để hạn chế thấp nhất những thiệt hại khi có sự cố xảy ra.
Dự báo đến ngày 10 tháng 8, mực nước cao nhất trên sông Tiền tại trạm Tân Châu có khả năng lên mức 3,5 mét.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Tháp đã yêu cầu các địa phương.
Theo dõi sát tình hình thời tiết thủy văn, thực hiện tốt công tác điều tra, phát hiện, dự tính.
Trình báo tình hình thủy văn để phục vụ cho việc chỉ đạo xuống giống.